Nhân kỷ niệm 62 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang vừa long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 110 năm ngày thành lập từ năm 1907 đến năm 2017 và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang, tiền thân là nhà thương bản xứ Phủ Lạng Thương, thành lập năm 1907 với gần 50 giường bệnh.
Từ năm 2015, bệnh viện đã trở thành bệnh viện hạng 1, có gần 900 giường, 41 khoa, trong đó có trung tâm chạy thận với 50 máy đáp ứng điều trị cho số bệnh nhân lớn nhất trong các trung tâm tuyến tỉnh có chất lượng cao của cả nước.
Hiện nay, Bệnh viện Đa khoa Bắc Giang trở thành bệnh viện vệ tinh của các bệnh viện trung ương như Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện E, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang phấn đấu đến năm 2020 trở thành một đơn vị y tế đồng bộ và hiện đại, có quy mô 1.000 giường bệnh.
Với 44 khoa, phòng và hai trung tâm thực hiện hơn 80% kỹ thuật theo phân tuyến. Nhân dịp này, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang đã được Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng nhì.